Giản của cơ quan điều tra công an tỉnh Lào Cai những năm 2000, 2002. Ở giai đoạn đầu thì chúng ta thường xuyên sử dụng những biện pháp xử lý nhân văn như kêu gọi đối tượng đầu thú, tác động để chuyển đổi.